Theo Vietnam Airlines, hãng sẽ đưa vào các phương án làm việc từ xa, làm việc tại nhà cho lãnh đạo, nhân viên các bộ phận.
Triển khai hệ thống hội nghị truyền hình trực tiếp, cho phép người lao động trao đổi chuyên môn mọi nơi, mọi lúc mà không cần gặp mặt trực tiếp.
Thường xuyên bố trí các cuộc họp diễn ra cùng lúc tại nhiều nơi trong và ngoài trụ sở để hạn chế lây nhiễm chéo.
Vietnam Airlines cũng đã triển khai nhiều biện pháp tăng cường bảo đảm an toàn sức khỏe cho người lao động làm việc tại trụ sở hãng.
Như kiểm tra thân nhiệt tại cổng ra vào, yêu cầu 100% người lao động đeo khẩu trang và thường xuyên rửa tay sát trùng trong thời gian làm việc.